hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tên là Dậy Sóng 2, địa chỉ tại số 324 Phan Chu Trinh, thành phố Huế vào lúc rạng sáng ngày hôm nay. Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện ra nhiều thanh niên nam nữ đang có biểu hiện phê ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 27 thanh niên nam nữ trong 4 phòng hát có dấu hiệu sử dụng ma túy nên đã đưa về trụ sở để kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra nhanh phát hiện có 25 trên 27 người đã dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, tại các phòng hát của quán karaoke này, lực lượng công an còn phát hiện nhiều dụng cụ được các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Vào ngày hôm nay, từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay lãi cao.
Ba đối tượng cầm đầu gồm Vũ Văn Hùng 19 tuổi, Nguyễn Hữu An 26 tuổi và Ngô Văn Diện 25 tuổi, đều ở huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Ba đối tượng vào huyện Mộ Đức thuê nhà hoạt động tín dụng đen.
Địa bàn cho vay là trên ba huyện Mộ Đức, Đức Phổ và Nghĩa Hành. Đã có gần 100 người tham gia vay.
Lúc đêm tối để đi giải các tờ rơi quảng cáo cho vay tại các chợ và trên các tuyến đường giao thông.
Các đối tượng còn sử dụng phần mềm có tên là cho vay cầm đồ trên điện thoại di động để quản lý việc cho vay, lưu trữ dữ liệu.
Hình thức cho vay của các đối tượng là không cần thế chấp tài sản, chỉ cần giữ giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu của người vay.
Với mức lãi suất mà người vay phải trả cho các đối tượng giao động từ 25% cho đến 30% một tháng và yêu cầu trả góp hàng ngày.
Công an huyện Cẩm Thủy vừa điều tra làm rõ và bắt giữ ba đối tượng gồm Trịnh Đình Kiệt, Cao Văn Nam và Phạm Văn Lợi đều ở xã Cẩm Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, ba đối tượng nói trên đã thực hiện chót lọt một vụ trộm cắp chiếc xe máy trên địa bàn xã Cẩm Tú.
Mở rộng điều tra, công an huyện đã làm rõ ba đối tượng này đã gây ra hai vụ trộm cắp xe máy và xe đạp khác trên địa bàn huyện Cẩm Thủy.
Vào trưa ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Long Hồ và công an xã Tân Hạnh đã bắt quả tang một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 6 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền trong khu đất trống tại ấp Tân Thuận, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm hai con gà, các điện thoại di động, xe mô tô và số tiền cá độ cùng nhiều dụng cụ dùng để đá gà.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.